Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay tại thành phố Nam Định, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban.
chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân
Cùng dự còn có các đồng chí lão thành cách mạng, lãnh đạo các bộ ban ngành, lãnh đạo các tỉnh thành phố, đại diện các tầng lớp nhân dân tỉnh Nam Định, bà con họ tộc xã Xuân Hồng, huyện Xuân Trường, quê hương của đồng chí Trường Chinh và gia đình của đồng chí.
Sinh ra trong một gia đình trí thức yêu nước tại làng Hành Thiện, xã Xuân Hồng, có truyền thống hiếu học, đồng chí Trường Chinh là hạt giống đỏ được gieo mầm trên mảnh đất cách mạng.
Tuổi thanh niên của đồng chí có ảnh hưởng mạnh mẽ từ những nhà trí sĩ sục sôi chí khí yêu nước.
Tuổi, đồng chí Trường Trinh bắt đầu cuộc đời và sự nghiệp cách mạng sôi nổi, phong phú, đầy gian khổ và hiểm nguy.
Ba lần được bầu là Tổng Bí thư của Đảng, hơn 20 năm được phân công giữ nhiều trọng trách.
Đồng chí luôn hết lòng vì Đảng, vì nước, vì dân, vững vàng trước mọi thử thách, tỏa sáng phẩm chất đạo đức cách mạng, tài năng, trí tuệ, đóng góp quan trọng vào những bước ngoặt của lịch sử cách mạng Việt Nam.
Cách mạng tháng 8, kháng chiến chống thực dân Pháp, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Vào năm 1986, đồng chí với tầm nhìn xa rộng đã khẳng định đổi mới là yêu cầu bức thiết, là vấn đề có tầm quan trọng sống còn.
Thành tựu 30 năm đất nước đổi mới đã ghi nhận tầm vóc của Tổng Bí thư Trường Chinh.
Đại hội 6 đã mãi mãi đi vào lịch sử dân tộc ta với tư cách là đại hội của đổi mới.
Là cột mốc đánh dấu bước phát triển mới của.
Cách mạng Việt Nam, có thể nói những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử của đất nước sau hơn 30 năm đổi mới.
Đã khẳng định tính đúng đắn của sự nghiệp đổi mới mà Tổng Bí thư Trường Chinh là một trong những người đề xuất và khởi xướng.
Đồng chí Trường Chinh còn là một nhà báo, nhà văn hóa, nhà thơ lớn, có đạo đức cao đẹp, trái tim trong sáng.
Tri thức uyên thâm mẫu mực, nhà chính trị, nhà tư tưởng, nhà lý luận, nhà hoạt động cách mạng ở đồng chí.
Hòa quyện, hình thành nên định hướng đường lối chiến lược của Đảng, nền văn hóa Việt Nam, tất cả còn nguyên giá trị đến hôm nay.
Là nhà báo cách mạng nổi tiếng, là cây bút xuất sắc của báo chí cách mạng Việt Nam.
Ngay từ thời kỳ mặt trận dân chủ, những bài báo của đồng chí Trường Chinh luôn có tính chiến đấu cao.
Có sức thuyết phục lớn, có tầm ảnh hưởng sâu rộng trong các tầng lớp nhân dân.
Đồng chí đã từng là chủ bút của nhiều tờ báo quan trọng.
Tiếp đó là người lãnh đạo chịu trách nhiệm trực tiếp đối với các cơ quan ngôn luận của Đảng.
Như Cờ Giải phóng, Sự thật, Nhân dân, Tạp chí Cộng sản, vân vân.
Đồng chí còn là một nhà thơ lớn với bút danh Sóng Hồng.
Thơ của đồng chí luôn mang hơi thở của thời đại, có sức chiến đấu cao, có lòng nhân ái sâu sắc.
Nam Định, quê hương yêu dấu, luôn tự hào về đồng chí.
8 lần về thăm quê hương là biết.
Bao kỷ niệm và mong đợi.
Có thể nói, mỗi bước đi của Đảng bộ và nhân dân Nam Định đều có sự chỉ đạo sâu sát của đồng chí.
Từ công tác lãnh đạo của cấp ủy chính quyền đến công tác vận động quần chúng thực hiện các nhiệm vụ cách mạng.
Về dự chỉ đạo Đại hội Đảng bộ tỉnh Nam Hà vào tháng 2 năm 1972, đồng chí đã phát biểu.
Sự lãnh đạo của Đảng là hạt nhân lãnh đạo cách mạng.
Hạt nhân phải trong sạch và vững mạnh thì mới lãnh đạo được tốt.
Cán bộ Đảng viên ta nói chung là tốt, nhưng trình độ văn hóa kỹ thuật và sự hiểu biết về quản lý kinh tế số đông còn thấp.
Do đó, phải nâng cao trình độ văn hóa, khoa học kỹ thuật và nghiệp vụ.
Đồng thời trau dồi đạo đức cách mạng, cần kiệm, liêm chính, chí công vô tư.
Để phát huy tính tiên phong gương mẫu của cán bộ đảng viên trên lĩnh vực quản lý nền kinh tế quốc dân.
Từng bước đưa sản xuất quy mô nhỏ tiến lên sản xuất quy mô lớn xã hội chủ nghĩa.
Nam Định vẫn luôn giữ gìn truyền thống khoa bảng, cách mạng.
Cùng với phát triển kinh tế xã hội, giáo dục đào tạo, xây dựng nông thôn mới.
Nam Định đang dồn sức cho việc thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, nghị quyết 19 của Đảng bộ tỉnh.
Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng đang được triển khai quyết liệt để đạt tới mục tiêu.
Đưa thành phố Nam Định trở thành trung tâm khu vực phía Nam đồng bằng sông Hồng.
Kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí Trường Chinh, người chiến sĩ cộng sản kiên cường, mẫu mực.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng và cách mạng Việt Nam.
Diễn ra trong không khí của mùa xuân Đinh Dậu, kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng.
Những di sản của đồng chí, tấm gương cộng sản vốn tri thức uyên thâm và tầm nhìn chiến lược.
Của đồng chí Trường Chinh là tài sản vô giá của đất nước và dân tộc ta.
Đây cũng là dịp chúng ta cùng nhìn lại, suy ngẫm về cốt cách và tầm vóc của các thế hệ tiền bối.
Để cùng chung sức cống hiến, vun đắp cho Tổ quốc Giang Sơn, Việt Nam rạng rỡ gấm hoa.
Tại buổi tiếp ông Park No Hwang, Chủ tịch Giám đốc điều hành hãng thông tấn Hàn Quốc Yonhap vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, Việt Nam và Hàn Quốc hiện đang có số lượng công dân.
tại mỗi nước tương đương nhau văn hóa hàn quốc cũng đang phát triển mạnh mẽ tại việt nam
Văn hóa Hàn Quốc cũng đang phát triển mạnh mẽ tại Việt Nam.
Đặc biệt, Hàn Quốc hiện đang là nhà đầu tư nước ngoài thứ hai tại Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định Chính phủ Việt Nam đang quyết tâm xây dựng chính phủ kiến tạo.
Liêm chính, hành động phục vụ người dân và doanh nghiệp, Việt Nam cũng đang tập trung hoàn thiện thể chế.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, phấn đấu vào nhóm đầu của ASEAN.
Đặc biệt là nâng cao năng lực cạnh tranh. Việt Nam luôn hoan nghênh tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp nước ngoài.
Trong đó có Hàn Quốc, mở rộng kinh doanh, làm ăn hiệu quả, lâu dài tại Việt Nam.
Thủ tướng mong muốn là một đối tác của Thông tấn xã Việt Nam, một tập đoàn báo chí lớn của Việt Nam.
Yonhap cần tăng cường thông tin về văn hóa, đất nước, con người và môi trường kinh doanh tại Việt Nam.
Nhất là các thành tựu trong quan hệ hai nước. Đặc biệt hai bên cần chú trọng thông tin về kết quả.
Và nỗ lực nâng cao sức cạnh tranh, cải thiện môi trường đầu tư của Việt Nam.
Qua đó góp phần thu hút nhiều hơn nữa các hoạt động xúc tiến đầu tư của các tập đoàn, doanh nghiệp Hàn Quốc vào Việt Nam.
Phấn đấu nâng tổng số vốn đầu tư của Hàn Quốc vào Việt Nam lên 100 tỷ đô la Mỹ.
Tại Việt Nam lần này nhằm thắt chặt hơn nữa quan hệ hợp tác với Thông tấn xã Việt Nam.
Qua đó góp phần vào việc thúc đẩy quan hệ song phương giữa hai nước.
Ông Park No Hwang cũng cho rằng cộng đồng đông đảo người dân Việt Nam sinh sống tại Hàn Quốc.
Đã hình thành các gia đình đa văn hóa.
Hàn Quốc cũng rất quan tâm đối với những đối tượng gia đình đa văn hóa này.
Chính phủ Hàn Quốc luôn nỗ lực đẩy mạnh hơn nữa hợp tác toàn diện với Việt Nam trên mọi lĩnh vực.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa phê duyệt đề án tái cơ cấu ngành điện giai đoạn 2016-2020, định hướng đến năm 2025.
Đề án tái cơ cấu ngành điện giai đoạn 2016-2020 định hướng đến năm 2025 nêu rõ.
giai đoạn từ năm hai nghìn mười sáu
Năm 2016 đến năm 2018, đối với khâu phát điện sẽ thực hiện cổ phần hóa các công ty phát điện.
Thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Tập đoàn Dầu khí Việt Nam, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Theo phương án đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đề án nhấn mạnh đến mục tiêu nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh của ngành điện gắn với việc tiếp tục.
Thực hiện chuyển đổi hoạt động của ngành điện theo cơ chế thị trường, tăng cường tính công khai minh bạch.
Bình đẳng, cạnh tranh lành mạnh trong điều kiện hội nhập quốc tế. Xây dựng cơ cấu tổ chức ngành điện.
Để đưa thị trường bán buôn điện cạnh tranh vào hoạt động hiệu quả, đồng thời phù hợp với định hướng phát triển.
Thị trường bán lẻ điện cạnh tranh, nâng cao hiệu quả điều tiết hoạt động điện lực nhằm bảo đảm phát triển.
Hệ thống điện bền vững, đáp ứng yêu cầu cung cấp điện an toàn, ổn định, hiệu quả.
Đề án cũng yêu cầu áp dụng giá bán điện thực hiện theo cơ chế thị trường, có sự quản lý của nhà nước.
Phù hợp với các cấp độ phát triển của thị trường điện lực.
Theo thông tư 36/2016 thay thế thông tư 07/2012 về quy định dán nhãn năng lượng do Bộ Công Thương mới ban hành.
Kể từ ngày 10 tháng 2, doanh nghiệp được tự thực hiện việc dán nhãn năng lượng phù hợp với thông tin trong giấy công bố.
Dán nhãn năng lượng cho sản phẩm đã đăng ký.
Theo thông tư 07 trước đây, để được.
Dán nhãn năng lượng và chứng nhận tiêu thụ hiệu suất năng lượng tối thiểu.
Các nhà sản xuất hay các công ty nhập khẩu phải có mẫu hàng hóa được kiểm tra bởi đơn vị do Bộ Công Thương chỉ định.
Việc kiểm tra có thể mất vài tuần, thậm chí vài tháng, phụ thuộc vào các sản phẩm và khối lượng công việc của những đơn vị kiểm tra.
Thì nay, thông tư 36 cho phép doanh nghiệp ứng dụng công nghệ thông tin, hoàn thiện hồ sơ và nộp qua cổng dịch vụ công trực tuyến.
Bộ Công Thương. Dịch vụ công ở mức độ 4 xử lý hoàn toàn trên mạng hoặc gửi hồ sơ về Bộ Công Thương qua đường bưu điện.
Việc ứng dụng công nghệ sẽ giúp giảm thiểu thời gian và chi phí cho doanh nghiệp so với trước kia.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp có quyền lựa chọn nhãn năng lượng điện tử đối với các phương tiện, thiết bị phù hợp.
Cho việc sử dụng nhãn năng lượng điện tử hoặc sử dụng nhãn năng lượng giấy thông thường.
ngoại truyền thông tin
Trong phần tin quốc tế.
Vụ nổ máy điện hạt nhân Pháp không có nguy cơ phóng xạ từ vụ nổ.
Australia xin lỗi Indonesia về tài liệu giảng dạy gây căng thẳng hợp tác quân sự.
Vụ nổ nhà máy điện hạt nhân ở tây bắc nước này gần eo biển Manche không có nguy cơ rò rỉ phóng xạ.
Không có người nào bị thương, nhưng theo thông báo có ít nhất 5 người bị ngạt khói.
Trong một tuyên bố.
Tập đoàn Điện lực Quốc gia EDF cho biết một đám cháy đã gây ra vụ nổ.
Khiến nhà máy này phải ngay lập tức tạm dừng hoạt động.
Vụ nổ xảy ra ngoài khu hạt nhân và đám cháy đã được dập tắt.
Nhà chức trách địa phương cho biết vụ nổ xảy ra vào lúc khoảng 10 giờ ngày 9 tháng 2 theo giờ địa phương.
Tức là khoảng 16 giờ theo giờ Việt Nam.
Trong một phòng của nhà máy nói trên. Nhà máy này có các lò phản ứng Flamanville 1 và 2.
Mỗi lò có công suất 1.300 MW, được xây dựng từ những năm.
1980. Một lò mới đang được xây dựng tại đây nhưng vụ nổ không xảy ra ở đó.
EDF là chủ sở hữu nhà máy điện Flamanville nằm trên bán đảo Cotentin bên eo biển Manche.
Cơ quan An toàn hạt nhân Pháp ASN cho biết họ vẫn chưa nhận được báo cáo về vụ nổ.
Và chưa thể đưa ra bình luận nào.
Trong những năm qua, châu Âu cũng có những tranh cãi về các nhà máy điện hạt nhân.
Nhưng vẫn chưa đi đến thống nhất nào.
Với 52 phiếu thuận và 47 phiếu chống, cựu thượng nghị sĩ bang Alabama Jeff Sessions.
Vừa được Thượng viện Mỹ phê chuẩn vào vị trí Bộ trưởng Tư pháp.
Sau một ngày tranh luận nảy lửa giữa hai phe tại Thượng viện.
Ông Jeff Sessions chính thức nắm cương vị lãnh đạo Bộ Tư pháp với 113.000 nhân viên.
Trong đó có 93 thẩm phán trên khắp nước Mỹ.
Ông Jeff Sessions là thượng nghị sĩ đầu tiên công nhận ông Trump làm ứng viên đại diện Đảng Cộng Hòa.
Ra tranh cử tổng thống.
Ông được xem là một người truyền cảm hứng cho chính sách thắt chặt nhập cư của Tổng thống Donald Trump.
Và có mối quan hệ thân thiết với ông Steve Bannon.
Cố vấn đặc biệt của Tổng thống Donald Trump.
Đây là điều mà phe Dân Chủ bày tỏ lo ngại khi việc ông Sessions quá thân thiết với Tổng thống Donald Trump.
Có thể sẽ dẫn đến nguy cơ đặt chính trị cao hơn pháp trị.
Tân Bộ trưởng Tư pháp Jeff Sessions là thành viên thứ 8 trong nội các của Tổng thống Donald Trump.
Được Thượng viện Mỹ phê chuẩn.
Việc Mỹ có Bộ trưởng Tư pháp mới diễn ra trong bối cảnh.
Chính quyền của Tổng thống Donald Trump đang đương đầu với cuộc chiến pháp lý về sắc lệnh nhập cư.
Quân đội Indonesia vừa cho biết đã chấp nhận lời xin lỗi từ.
Lệnh quân đội Australia Angus Campbell về tài liệu giảng dạy được cho là có những nội dung xúc phạm đến Indonesia.
Dẫn đến việc Jakarta đình chỉ một số chương trình hợp tác quân sự với Canberra.
Trong nỗ lực xoa dịu căng thẳng giữa hai nước, tư lệnh quân đội Australia Angus Campbell.
Đã thăm thủ đô Jakarta và có cuộc họp với người đồng cấp Indonesia Gatot Nurmantyo.
Theo thông báo của quân đội Indonesia sau cuộc hội đàm, ông Campbell đã đưa ra lời xin lỗi và cho biết.
Australia sẽ tạm dừng chương trình đào tạo tiếng Indonesia.
Để cải tiến. Ông cũng khẳng định tất cả những người liên quan đến sự việc trên đã bị xử lý.
Thông báo nêu rõ, ông Nurmantyo đã chấp nhận lời xin lỗi trên và nhấn mạnh tầm quan trọng của đoàn.
Kết và hữu nghị giữa hai nước trong kỷ nguyên cạnh tranh toàn cầu. Thông báo cho biết thêm, việc.
Đình chỉ một phần hợp tác giữa hai bên vẫn có hiệu lực vào thời điểm này và ông Nurmantyo sẽ báo.
Cáo lên Tổng thống Indonesia Joko Widodo để Tổng thống xem xét có khôi phục hợp tác này hay không.
Hôm nay có tới 461 nghệ sĩ Hàn Quốc đã nộp đơn kiện Tổng thống bị luận tội Park Geun-hye và.
Cựu trợ lý của bà liên quan đến những cáo buộc chính quyền đưa họ vào danh sách đen vì cho rằng.
Họ có lập trường phê phán chính phủ. Hãng thông tấn Yonhap dẫn nguồn tin Hiệp hội các luật sư.
Vì xã hội dân chủ của Hàn Quốc cho biết, các nghệ sĩ đòi chính phủ, bà Park Geun-hye cùng cựu.
Chánh văn phòng Tổng thống Kim Ki-chun và cựu Bộ trưởng Văn hóa Cho Yun-sun bồi thường 1 triệu won.
Tương đương với 873 đô la Mỹ, đồng thời nhấn mạnh danh sách đen đã vi phạm quyền cá nhân.
Quyền tự do bày tỏ ý kiến và quyền bảo vệ sự riêng tư của các nghệ sĩ.
Ông Kim và bà Cho đã bị chính thức kết tội vào ngày 7 tháng 2 vừa qua với tội danh lạm quyền và cưỡng.
Để lập ra bản danh sách đen gồm gần 10.000 người kể trên nhằm ngăn họ nhận được sự hỗ trợ.
Của nhà nước. Đến nay đã có 7 nghi phạm, kể cả hai cựu quan chức kể trên, đã bị kết tội do liên.
Quan đến danh sách đen này. Tòa án tối cao Kenya vừa ra phán.
Quyết vô hiệu hóa quyết định của chính phủ nước này đóng cửa trại tị nạn Dadaab.
Trại tị nạn lớn nhất thế giới nằm ở biên giới với Somali và cho hồi hương hơn 200.000 người tị nạn.
Somali. Thẩm phán John Mativer cho rằng quyết định của chính phủ nhằm vào những người tị nạn Somali.
Là hành động phân biệt đối xử và bất hợp pháp. Theo ông Mativer, chính phủ đã đưa ra quyết định.
Đóng cửa trại tị nạn trên mà không có sự tham vấn thỏa đáng với những người bị ảnh hưởng. Điều.
Này vi phạm quy định trong hiến pháp về các thủ tục pháp lý, đồng thời việc hồi hương những.
Người tị nạn Somali đi ngược lại các nghĩa vụ của Kenya theo luật pháp quốc tế. Do đó.
Tòa tuyên bố quyết định trên của chính phủ là không có giá trị và không có hiệu lực.
Chính phủ Kenya ban đầu có kế hoạch đóng cửa trại tị nạn Dadaab vào cuối tháng 11 năm 2015.
Song đã hoãn đến tháng 5 năm 2017 theo yêu cầu của Liên Hợp Quốc, cũng như vấp phải sự phản.
Đối của những người tị nạn Somali bị ép buộc về nước. Số liệu chính thức do cơ quan thống kê.
Liên bang Đức Destatis vừa công bố cho thấy thặng dư thương mại của nền kinh tế lớn nhất châu.
Âu này đã đạt mức cao kỷ lục trong năm 2016. Theo cơ quan thống kê Liên bang Đức Destatis.
Kim ngạch xuất khẩu năm ngoái tăng 1,2%, đạt 1,2 nghìn tỷ euro, tương đương với 1,3 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Trong khi nhập khẩu chỉ tăng 0,6%, đạt 955 tỷ euro, bất chấp những bất ổn của nền kinh tế.
Thế giới, xuất khẩu tăng cao trong khi nhập khẩu giảm đã khiến nền kinh tế Đức đạt thặng dư thương mại.
Tỷ euro. Số liệu thống kê của Destatis cũng cho thấy hầu hết hàng hóa xuất khẩu của Đức trong.
Năm 2016 được tiêu thụ tại các nước láng giềng thuộc Liên minh châu Âu EU, ước tính đạt khoảng
Tỷ euro, tăng 2,2% so với năm trước. Trong khi đó, kim ngạch xuất khẩu sang các nước ngoài EU.
Gồm cả Mỹ, lại giảm 0,2% và chỉ đạt dưới 500 tỷ euro.